Thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục đưa vụ án liên quan đến hành vi buôn lậu và nhận hối lộ.
Đối với 74 bị cáo ra xét xử sơ thẩm.
Kết thúc ngày làm việc đầu tiên, các bị cáo đã hoàn tất phần thẩm tra lý lịch.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục chuyển sang phần đọc cáo trạng và xét hỏi các bị can liên quan.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh xác định, Đào Ngọc Viễn 54 tuổi và Phan Thanh Hữu 65 tuổi.
Cùng chú tại tp hcm, bàn bạc góp vốn buôn lậu xăng từ Singapore đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Tính từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, các bị cáo đã buôn lậu gần 200 triệu lít xăng trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Với hành vi buôn lậu, bị cáo Viễn đã thu lợi bất chính hơn 46,7 tỷ đồng, Hữu thu lợi hơn 156,2 tỷ đồng.
Viễn còn cùng với Nguyễn Minh Đức, 39 tuổi, chủ công ty trách nhiệm hiệu hạn dầu khí Vượng Đạt, thành phố Hải Phòng.
Cùng góp vốn.
Tổng cộng hơn 49 tỷ đồng mua tàu vận chuyển và buôn lậu xăng tại tỉnh Khánh Hòa.
Đức được hưởng lợi hơn 1,5 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, bị cáo Ngô Văn Thụy, 58 tuổi, trú tại quận Phú Nhuận, tp hcm.
Nguyên là đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam đội 3, trực thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Cũng bị đưa ra xét xử về tội nhận hối lộ.
Số tiền Thụy đã nhận hối lộ là hơn 830 triệu đồng.